Cần phải làm hồ sơ và nộp lệ phí bằng cách cào thẻ điện thoại, đọc mã số cho chúng. Sợ nạn nhân nộp tiền nhiều sẽ nghi ngờ nên chúng chuyển điện thoại cho đối tượng khác, tự giới thiệu làm bên ngành thuế và trước khi nhận thưởng phải đóng thuế thu nhập. Với chiêu thức trên, các đối tượng đã lừa đảo và chiếm đoạt của chị Lê Thị Hải, trú tại thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh, số tiền gần 50 triệu đồng. Hiện nay, cơ quan điều tra công an huyện Kỳ Anh đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án. Cơ quan điều tra cũng thông báo ai là nạn nhân của nhóm đối tượng này thì đến cơ quan điều tra công an huyện Kỳ Anh trình báo để phục vụ công tác điều tra.